Là các phường xung quanh bệnh viện Bạch Mai như Phương Mai, Kim Liên, Đồng Tâm. Tại các phường này sẽ chọn một số địa điểm phù hợp, thoáng, di chuyển rộng rãi để lập các trạm xét nghiệm nhanh. Theo chia sẻ của đại diện Sở Y tế Hà Nội, ngay trong ngày hôm nay sẽ tiến hành xét nghiệm cho khoảng từ 600 đến 700 người có biểu hiện nhiễm hoặc nghi nhiễm đến đây để xét nghiệm. Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ra công điện số 02 gửi Thủ trưởng Công an các đơn vị địa phương về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trong toàn lực lượng Công an Nhân dân. Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây là nhiệm vụ rất quan trọng và hết sức cấp bách, cần thực hiện ngay nhằm hạn chế tốc độ lây lan dịch COVID-19, gây nguy hiểm cho toàn xã hội, yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương khẩn trương quyết liệt thực hiện các mặt công tác trong công điện, quyết tâm đẩy lùi và chiến thắng dịch COVID-19. Nội dung công điện nêu rõ, hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 đã bùng phát trên phạm vi toàn cầu. Ở nước ta, số ca mắc COVID-19 tiếp tục tăng nhanh và có nguy cơ lây nhiễm lan rộng ra cộng đồng. Để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu Thủ trưởng Công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện ngay các nội dung công tác sau đây. 1. Tổ chức quán triệt, thực hiện nghiêm túc và vận động nhân dân thực hiện lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về công tác phòng chống dịch COVID-19, tập trung cao độ thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 15 CT-TTG ngày 27 tháng 3 năm 2020 và các điện, công điện, mệnh lệnh chỉ đạo của lãnh đạo Bộ, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an, nhất là công điện số 01 CD BCA V01 ngày 24 tháng 3 năm 2020 của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an về mệnh lệnh tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19. Điện số 328 DKHT ngày 23 tháng 3 năm 2020 của Bộ về phòng chống dịch COVID-19 và báo cáo số 267 BC BCA V01 ngày 30 tháng 3 năm 2020 của Bộ về phương án đảm bảo an ninh trật tự trong bối cảnh dịch COVID-19. 2. Bộ trưởng Bộ Công an mệnh lệnh Thủ trưởng Công an các đơn vị, địa phương chấp hành và thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 CT-TTG ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ về các biện pháp cấp bách.
Phòng chống dịch COVID-19. Tuy nhiên, với chức năng, nhiệm vụ của Bộ Công an, đặc biệt lực lượng công an là một trong những lực lượng tuyến đầu, trực tiếp, nòng cốt tham gia phòng chống dịch COVID-19. Do vậy, lãnh đạo Bộ yêu cầu: 1. Thủ trưởng công an các đơn vị, địa phương căn cứ tình hình thực tế ở đơn vị, địa phương.
để áp dụng biện pháp cách ly phù hợp cách ly tập trung tại nhà cơ sở lưu trú
năm công an tp hà nội công an tp hồ chí minh chủ trì cùng với các đơn vị ở bộ

phối hợp với ngành y tế và ubnd tp hà nội ubnd tp hồ chí minh

tại bệnh viện bạch mai tp hà nội quán ba buddha tp hồ chí minh
Xử lý triệt để các ổ dịch tại bệnh viện Bạch Mai, thành phố Hà Nội, quán bar Buddha, thành phố Hồ Chí Minh, phối hợp với ngành y tế lập danh sách những người liên quan đến các hoạt động.
Của công ty Trường Sinh có nguy cơ lây nhiễm để theo dõi y tế, giám sát, cách ly.
Xử lý nhanh, triệt để các nguồn lây dịch bệnh.
Tiếp tục làm tốt công tác kiểm soát việc xuất nhập cảnh, quản lý người nước ngoài.
Hạn chế dịch bệnh lây lan vào trong nước, thường trực bảo vệ an ninh trật tự.
Các khu vực cách ly tập trung, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng quân đội, y tế.
Thực hiện tốt công tác phát hiện, tìm kiếm, giám sát, cách ly đối với những người nhiễm.
Nghi nhiễm dịch COVID-19, xử lý nghiêm các trường hợp đưa tin sai về dịch bệnh.
Tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp, buôn lậu.
Sản xuất hàng giả liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Sau khi có chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Đà Nẵng đã thực hiện việc cấm tắm.
Và các hoạt động kinh doanh trên tất cả các bãi biển trên địa bàn.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên ANTV thì vẫn còn khá nhiều người dân tụ tập đông đúc.
Trên các bãi biển để vui chơi hoặc là tập luyện thể thao.
Bởi vậy mà thành phố Đà Nẵng đã có những phương án quyết liệt hơn nhằm kêu gọi.
Và vận động người dân chấp hành nghiêm chỉ đạo của thành phố. Ngày 29.
Tháng 3, tại bãi biển Mỹ Khê, hàng trăm người dân vẫn tập trung tập thể thao.
Tắm biển bất chấp lệnh thông báo cấm tụ tập đông người.
Của chính quyền địa phương.
Người nối tiếp người đi dọc bãi cát thành từng nhóm để tập thể dục.
Đá bóng, đánh bóng chuyền, chạy bộ, v v.
Trước tình hình đó, thành phố Đà Nẵng đã có động thái quyết liệt hơn.
Theo đó, chỉ đạo Ủy ban Nhân dân quận Sơn Trà và các phường trên địa bàn.
Thành lập nhiều chốt, chia từng đội phụ trách dọc bờ biển.
Hiện nay chúng tôi tăng cường lực lượng, các lực lượng khá đông.
Các ngành đoàn thể, lực lượng của phường, công an dân phố, dân phòng.
Bây giờ chúng tôi đã tiến hành ra quân khu vực ven biển để chốt chặn.
Và đồng thời tuyên truyền vận động người dân để làm thế nào tham gia.
Thể dục thể thao phải đeo khẩu trang và không tập trung.
Nông nghiệp khu vực tuyến biển.
Hiện nay chúng tôi vừa tổ chức trực ở các điểm cách ly.
Vừa tuần tra 8394, vừa nhắc hàng quán ở trên này.
Rồi dưới biển nữa.
Nhưng mà đặc biệt là dưới biển thì rất là đông.
Cho nên là từ sáng là 4 giờ rưỡi và chiều là 15 giờ.
Là hầu như toàn bộ là.
Chia đội canh gác, căng dây, thiết lập rào chắn.
Cùng với phát loa tuyên truyền mỗi sáng và chiều.
Những giải pháp mạnh tay này đã mang lại hiệu quả.
Lượng người xuống biển giảm chỉ còn 10% so với trước đây.
Qua cái tinh thần 2 ngày làm việc và cật lực của tất cả các hội đoàn thể.
Lực lượng công an của chúng tôi là hiện nay là ngày.
Ngày hôm nay là ngày 30.
Đến cái thời phút này thì hiện nay là không có người dân nào.
Tụ tập dưới biển để làm.
Việc là kéo cái như hàng ngày và tụ tập để vấn đề là tập thể dục.
Tuy nhiên vẫn không tránh khỏi xuất hiện tình trạng một số cá nhân lơ là chủ quan.
Không thực hiện đầy đủ khuyến cáo, chỉ thị của các cơ quan chức năng.
Ngay lập tức, những người này đã bị lực lượng tuần tra nhắc nhở, yêu cầu rời bãi biển.
Vừa rồi thì đồng chí công an đã tuyên truyền cho mình những cái nội dung gì ạ?
Và mình rút ra được kinh nghiệm gì từ những cái mà lời đồng chí vừa nói ạ?
chúc công an
Nói là hôm nay, từ ngày hôm nay tới sau là không được đi xuống biển nữa.
Có lệnh cấm rồi, nếu mà đi nơi khác là tập thể dục là sẽ đeo khẩu trang vô thôi.
Vì là hôm nay là tôi quên thôi. Đi nơi khác ngày mai hay là bữa sau tôi đi nơi khác tôi sẽ đeo.
Trước những động thái kiên quyết hiện nay, hy vọng Đà Nẵng cũng như các địa phương khác trên cả nước.
Sẽ sớm đẩy lùi dịch bệnh và vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Mặc dù đã có nhiều trường hợp bị xử phạt về hành vi đăng tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên tại Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, đối tượng Ngô Quốc Phong, chú tại thôn Phong Lâm, xã Hoàng Diệu.
Vẫn cố tình đăng tải những thông tin không đúng sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19 khiến người dân hoang mang lo lắng.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 27 tháng 3, Ngô Quốc Phong, sinh năm 1993, là chủ tài khoản Facebook mang tên Ngô Quốc Phong.
đã đăng tải bài viết với nội dung chị lanh ở thôn đáy xã hoàng diệu đang cách ly trên hải dương
Ở thôn Đáy, xã Hoàng Diệu đang cách ly trên Hà Nội mà trốn về quê.
Thông tin của Phong đăng tải sau một ngày đã có trên 200 lượt thích và chia sẻ, 300 bình luận, gây hoang mang trong dư luận trên địa bàn.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Gia Lộc đã xác định những thông tin mà Phong đăng tải là hoàn toàn sai sự thật.
Phong được triệu tập lên cơ quan công an làm việc và nhận thức được hành vi sai trái của mình. Sau đó Phong đã xóa bài viết và đăng thông tin đính chính.
Hiện công an huyện Gia Lộc đang hoàn thiện hồ sơ đề nghị xử lý Ngô Quốc Phong theo quy định của pháp luật.
Thực hiện kế hoạch phòng chống dịch COVID-19, lực lượng chức năng tiếp tục thực hiện nhiều biện pháp phòng chống dịch, trong đó xử lý nghiêm đối với những người không đeo khẩu trang nơi công cộng và nhiều trường hợp vi phạm đã bị lực lượng chức năng Bình Phước và Thừa Thiên Huế xử lý.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện lập biên bản vi phạm hành chính đối với 12.
Trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng với tổng số tiền phạt là 2,3 triệu đồng, trong đó 11 trường hợp bị xử phạt, mỗi trường hợp 200.000 đồng, một trường hợp bị xử phạt 100.000 đồng.
Việc xử phạt được Ủy ban nhân dân thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng thực hiện trong khi làm nhiệm vụ kiểm tra các cơ sở thuộc nhóm ngành nghề buộc tạm ngừng kinh doanh trong phòng chống dịch COVID-19 và đeo khẩu trang nơi công cộng vào ngày 30 tháng 3 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại Thừa Thiên Huế, Công an phường Phú Hòa, thành phố Huế đã phát hiện lập biên bản xử lý đối với Hồ Văn Tuyến, chú huyện Hòa Vang và Nguyễn Thị Thu Hà, chú thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế vì không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Cùng ngày, Công an phường đã tham mưu cho Chủ tịch UBND phường Phú Hòa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Tuyến và Hà về hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người tham gia chống dịch và người có nguy cơ mắc bệnh dịch. Theo.
Hướng dẫn của cơ quan y tế.
Thưa quý vị, tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Bộ Y tế đã chính thức công bố thêm 3 ca bệnh COVID-19 mới.
Theo báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và Viện Pasteur Tp Hcm, trong 3 ca mắc mới thì có một người là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Sinh, hai người liên quan tới bệnh nhân số 120.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam đã có 207 ca mắc COVID-19, trong đó có 57 trường hợp đã khỏi bệnh và được ra viện.
Các bệnh nhân còn lại hiện đang được cách ly và điều trị tại các cơ sở y tế trên cả nước.
Tiếp tục với một thông tin khác, sau chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về yêu cầu thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 trên phạm vi toàn quốc.
Vào chiều ngày hôm nay tại các siêu thị trên địa bàn thành phố Hà Nội hầu như không xảy ra tình trạng người dân ồ ạt mua sắm tích trữ nhu yếu phẩm.
Ghi nhận tại hệ thống siêu thị Vinmart trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Số người dân đổ về các siêu thị để mua hàng có tăng nhưng không tăng nhiều so với ngày hôm qua.
Đa phần người dân đến mua thực phẩm và các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu như mọi ngày, không có tình trạng chen lấn, xếp hàng thu mua nhu yếu phẩm số lượng lớn.
Do hiểu rõ các nội dung trong chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ nên người dân đã không còn tâm lý lo sợ thiếu hụt hàng hóa nhu yếu phẩm.
Vì thế không có tình trạng ồ ạt đi mua hàng tích trữ như thời gian trước.
Trong chỉ thị của Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công Thương, Ủy ban nhân dân các địa phương bảo đảm hàng hóa lương thực, thực phẩm thiết yếu cho người dân.
Trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.

trong phần tiếp theo của chương trình mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
trong phần tiếp theo của chương trình mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
Trường hợp nghi nhiễm sau khi xét nghiệm đều có kết quả âm tính.
Tuy nhiên, công tác phòng chống vẫn đang được thực hiện một cách quyết liệt.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đã hoàn tất cơ sở vật chất, vật tư y tế và đội ngũ cán bộ.
Để thực hiện việc cách ly tập trung cho khoảng 4.000 người về từ nước ngoài từ hôm nay.
Khuôn viên trường Cao đẳng nghề Việt Nam Singapore được tận dụng là một trong những điểm cách ly tập trung.
Để đón 3.912 người từ nước ngoài về địa bàn tỉnh Bình Dương.
Ghi nhận của phóng viên trong sáng ngày 31 tháng 3, các cổng ra vào trường có chốt kiểm soát của lực lượng công an.
Phía bên trong, khu ký túc xá đã được dọn dẹp sạch sẽ, vật tư y tế đã được chuẩn bị sẵn sàng.
ghi nhận của phóng viên trong sáng ngày ba mươi một tháng ba các tổng ra vào trường có chốt kiểm soát của lực lượng công an

Lần đầu tiên thực hiện công tác cách ly tập trung nên lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đã chủ động lên các phương án.
Từ quản lý người cách ly, công tác sàng lọc, phòng chống dịch cũng như đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu vực được lựa chọn, tránh việc người cách ly bỏ trốn ra ngoài trước thời hạn.
Đến nay thì lực lượng công an đã chuẩn bị sẵn sàng đảm bảo an ninh trật tự khu vực trong và ngoài khu cách ly.
Đã chuẩn bị tất cả các trang thiết bị để phục vụ cho việc cách ly, phối hợp chặt chẽ với trung tâm y tế thị xã.
Để nhằm đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cách ly.
Mọi sự chuẩn bị đã hoàn tất 100%, cũng đang trong tư thế là sẵn sàng để đón người cách ly.
Hiện nay địa phương đã hoàn tất các cái khâu từ tập huấn cho đội ngũ cán.
Bộ phản ứng nhanh, tiếp cận, rồi tiếp xúc, rồi các cái đội điều trị của bệnh viện.
Cũng như là tập huấn cho các đội thanh niên tình nguyện để hỗ trợ cho công tác cách ly 14 ngày ở tại nơi này.
Mọi phương án cũng đã có sự chuẩn bị trước, cũng đã có kịch bản, có kế hoạch và có các phương án của công an, của quân sự.
Giả sử như những tình huống mà có vấn đề về vấn đề cách ly xảy ra.
Thì hiện nay thì ban chỉ đạo đã giao cho công an thị xã xây dựng những cái.
Tình huống đó và cũng có xây dựng các cái ekip trực ở đây và trong đó là có một cái tổ là xử lý nhanh.
Tức là những cái tình huống nào xảy ra thì sẽ có cái đội này ứng phó liền.
Ngoài trường cao đẳng nghề Việt Nam Singapore, tỉnh Bình Dương còn chuẩn bị trường quân sự tỉnh.
Tòa nhà cư xá 1 Becamex, cư xá 2 Becamex để tiếp nhận đảm bảo phục vụ 3.912 người từ nước ngoài về cách ly tập trung.
Chung tay cùng chính phủ ngăn ngừa, phòng chống sự lây lan của dịch Covid-19, người dân du học sinh Việt kiều.
Trong diện phải cách ly.
Cần tuân thủ theo sự sắp xếp hướng dẫn của lực lượng chức năng, quyết thắng đại dịch.
Đến đây chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được kết thúc.